Chuyển sang phần tin quốc tế, lực lượng Hải quân Thái Lan vào ngày hôm qua thông báo đã tìm thấy thêm 6 thi thể trong vụ chìm tàu hộ vệ lớp Rattanakosin HTMS Sukhothai ở Vịnh Thái Lan vào đêm ngày 18 tháng 12.
Hiện nay đã tìm thấy 6 thi thể trong ngày 24 tháng 12 và nâng tổng số người thiệt mạng lên 12 người. Nhà chức trách vẫn sẽ tiến hành xét nghiệm ADN để nhận dạng các nạn nhân.
Trước đó trong tuần vừa qua, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cũng đã tìm thấy 6 thi thể được nhận dạng là các binh sĩ trên tàu HTMS Sukhothai. Hiện nay còn 15 thành viên trên tàu vẫn còn mất tích.
tàu sukhothai là tàu hộ tống lớp ratanakosin trong phiên đội bảy tàu của hải quân hoàng gia thái lan con tàu đã bị lật úp vào đêm ngày mười tám tháng mười hai trong điều kiện thời tiết mưa bão với thủy thủ đoàn gồm một trăm linh năm người